Công an phường Hòa Thuận, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa kiểm tra phát hiện tại vườn sau tiệm cắt tóc Thảo Nguyên.
Phường Hòa Thuận, thành phố Tam Kỳ do Lại Thảo Trâm, chú tại Tam Giang, Phú Ninh, Quảng Nam làm chủ tiệm.
Có trồng nhiều cây cần sa có chiều cao từ 8 cm đến 69 cm đang trong quá trình sinh trưởng và phát triển.
Qua làm việc tại chỗ, Trâm khai số cây cần sa trên do Trần Thế Long trú tại Hiệp Đức, Quảng Nam.
Là người yêu của Trâm đã trồng cách đây khoảng 2 tháng và Long cũng thường xuyên đến chăm sóc các cây cần sa này.
Được biết Long là đối tượng nghiện ma túy và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.